Kính thưa quý vị, là thời gian vừa qua trên mạng xã hội thì đã nở rộ những thông tin quảng cáo.
Về các gói tầm soát ung thư với đủ các thể loại.
Lo lắng về bệnh tật cho nên nhiều người đã lựa chọn sử dụng các gói tầm soát ung thư này.
Cho dù chi phí là không hề rẻ, với đủ các xét nghiệm từ hàng chục cho đến hàng trăm triệu đồng.
Thực hiện ngay cả trên những người không có yếu tố nguy cơ.
Tuy nhiên thì một số nơi thì lại không tìm ra được bệnh, một số thì lại gây lãng phí tiền của người dân.
Vì tiến hành làm cả các hạng mục mà không cần thiết phải tầm soát.
Sau những cơn đau bụng, đau lưng kéo dài, bệnh nhân này tìm đến một phòng khám đa khoa để thăm khám.
Phòng khám đó tư vấn cho anh sử dụng gói tầm soát ung thư với chi phí gần 20 triệu đồng.
Tuy nhiên, sau khi tầm soát, phòng khám cho biết anh không mắc bệnh gì cả.
Thế nhưng bệnh nhân sau đó vẫn tiếp tục bị đau vùng bụng.
Chỉ đến khi đến Bệnh viện Đa khoa Sanpon để thăm khám.
Bệnh nhân mới được phát hiện có khối u.
Ở bàng quang.

Nghìn kết quả để lựa chọn.
Các cơ sở đưa ra những lời quảng cáo khác nhau.
Về các gói tầm soát ung thư.
Song, điểm chung là đều hứa hẹn.
Những chương trình khuyến mãi đầy hấp dẫn.
Cho một gói khám.
Tầm soát ung thư là quá trình tìm kiếm.
Những dấu hiệu sớm của bệnh ung thư.
Trên người chưa có triệu chứng của bệnh.
Giúp phát hiện ung thư ở giai đoạn sớm.
Tăng tỷ lệ chữa khỏi, giảm nguy cơ tử vong.
Do ung thư.
Tầm soát ung thư được áp dụng đối với nhóm người.
Có yếu tố nguy cơ, tiếp xúc với các tác nhân.
Gây ung thư.
Tầm soát ung thư chỉ mang lại hiệu quả.
Khi thực hiện tầm soát trên 80% các bộ phận.
Cần tầm soát và phải được thực hiện.
Ở cơ sở y tế có năng lực tổ chức.
Được hệ thống theo dõi và điều trị.
Tôi cũng khuyên.
Người dân nếu muốn đi khám.
Sức khỏe định kỳ thì cần phải đến.
Các cơ sở uy tín. Đồng thời.
Là cần được bác sĩ thăm khám.
Để hỏi tiền sử trong gia đình mình.
Có những cái người.
Trong gia đình phả hệ.
Có các cái nguy cơ mắc bệnh.
Ung thư nào không, đã từng mắc bệnh.
Ung thư nào chưa, rồi tiền sử của bản thân.
Người đi khám bệnh trước đây.
Có mắc những cái bệnh lý gì.
Và từ đó mà bác sĩ sẽ.
Đưa ra các cái chỉ định xét nghiệm.
Cũng như là các cái chỉ định.
Để mà thăm dò.
Cụ thể, từ đó mà có thể.
Phát hiện sớm được bệnh ung thư. Thời tiết nắng nóng gay gắt những ngày qua tại khu vực miền